Công an tỉnh Bình Dương vẫn tiếp tục lấy lời khai của nhóm nghi can gồm 4 người phụ nữ.
Liên quan đến vụ án hai thi thể bị đổ bê tông phi tang tại Bình Dương.
Chiều ngày 18 tháng 5, Công an tỉnh Bình Dương đã khám xét căn nhà thứ hai nằm ở khu công nghiệp Bầu Bàng.
Đây là chỗ nhóm nghi can khai đã thuê để sống trước khi đến ở tại xã Hưng Hòa.
Nơi phát hiện hai thi thể cách nhau khoảng 10 km.
Sau 2 giờ lục soát, cảnh sát đã phát hiện nhiều bất thường.
Ngay sau khi công an công khai danh tính hai nghi phạm ban đầu, được sự hỗ trợ của quần chúng.
Bốn đối tượng nghi vấn bị tạm giữ sáng ngày 18 tháng 5.
Ba người trong số này thừa nhận hành vi giết người giấu xác, đổ bê tông.
Tại nơi ở trọ, lực lượng chức năng phát hiện nhiều sách kinh, tài liệu phô tô của một giáo phái lạ.
Trên chiếc xe 7 chỗ, các đối tượng dùng để di chuyển.
Cơ quan điều tra phát hiện rất nhiều cọc tiền mệnh giá 200.000 đồng và 500.000 đồng.
Theo lời khai ban đầu cho biết, hai người đàn ông bị thiệt mạng do mâu thuẫn.
Trong quá trình tu luyện, một người tự sát, người còn lại bị giết.
Hiện Công an tỉnh Bình Dương đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án bí ẩn này.